Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã có buổi làm việc với Đảng đoàn, Ban Thường vụ Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Năm 2018 là năm các đoàn luật sư trong toàn quốc tổ chức đại hội nhiệm kỳ, chuẩn bị những điều kiện cần thiết tiến tới tổ chức Đại hội đại biểu luật sư toàn quốc lần thứ ba, nhiệm kỳ
Cùng dự, làm việc với Chủ tịch nước còn có các đồng chí lãnh đạo ban bộ ngành trung ương.
Trong những năm qua, Liên đoàn đã thể hiện tốt vị trí, vai trò tập hợp, đoàn kết đội ngũ luật sư cả nước, tích cực tham gia bảo vệ công lý, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Thường xuyên quan tâm công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, bồi dưỡng nghiệp vụ, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của đội ngũ luật sư.
Chủ động tham gia đóng góp ý kiến xây dựng pháp luật, rà soát thủ tục hành chính theo yêu cầu của Hội.
Đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính, tích cực tham gia trợ giúp pháp lý tại trụ sở tiếp công dân Trung ương ở thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, Liên đoàn đã có nhiều đóng góp vào việc bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc bằng việc kịp thời ra 4 bản tuyên bố về bảo vệ chủ quyền biển đảo của đất nước ở Biển Đông.
Biểu dương và chúc mừng những kết quả, thành tích mà Liên đoàn Luật sư Việt Nam trong thời gian qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn Đảng đoàn, Ban Thường vụ Liên đoàn Luật sư Việt Nam, Hội đồng Luật sư Toàn quốc và các đoàn luật sư cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu, đoàn kết thống nhất, phát huy những kết quả thành tích đã đạt được, khắc phục những hạn chế thiếu sót, thực hiện tốt phương hướng, nhiệm vụ công tác năm 2018 và những năm tiếp theo, góp phần tích cực bảo vệ công lý, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa, quyền lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức cá nhân trong quá trình xây dựng.
Nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh cải cách tư pháp và hội nhập quốc tế.